Đang bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhưng vẫn tiếp tục đi trộm cắp.
Hai đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam.
Hai đối tượng bị bắt là Mai Thanh Thuận và Huỳnh Thanh Phong cùng chú tại thị xã Hoài Nhơn.
Thuận và Phong đã đột nhập vào một nhà người dân ở phường Tam Quan Nam.
Nhổ trộm ba cây mai cảnh trị giá 190 triệu đồng, sau đó đem bán.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Hoài Nhơn đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt giữ hai đối tượng ngay sau đó, đồng thời tiến hành thu hồi toàn bộ tài sản trả lại cho bị hại.
Hiện công an thị xã Hoài Nhơn đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Thuận và Phong theo quy định của pháp luật.